Còn tại Vũng Tàu, một đối tượng ngáo đá điều khiển xe máy lưu thông trên đường không đội mũ bảo hiểm.
Khi bị bắt đã dùng roi điện chống trả lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Đối tượng này cũng từng có một tiền án về tội chống người thi hành công vụ vào năm 2010.
Sự việc xảy ra vào chiều ngày 23 tháng 11, Hà Văn Đạt sinh năm 1991.
Trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, điều khiển mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Khi lực lượng công an ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Đạt đã dùng roi điện tự chế chích vào người hai cán bộ công an xã rồi bỏ chạy.
Đến một nhà dân gần đó, lấy xẻng tiếp tục đe dọa lực lượng làm nhiệm vụ.
Khi tổ công tác của công an xã Phước Tỉnh đến kêu gọi Đạt bỏ hung khí để làm việc.
Đối tượng này không chấp hành mà còn tiếp tục dùng roi điện tấn công.
Khiến ba đồng chí công an xã bị thương.
Tuy nhiên ngay sau đó Đạt đã bị tổ công tác khống chế bắt giữ.
Đạt khai nhận trước thời điểm xảy ra vụ việc chống người thi hành công vụ.
Đối tượng đã sử dụng ma túy đá.
Hiện đối tượng đã bị công an huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố và bắt tạm giam.